Vùng áp thấp ở khu vực miền Trung Philippines đã mạnh thành áp thấp nhiệt đới.
và đang hoạt động với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,7 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo trong 24 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Cơ quan chức năng cảnh báo toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng biển.
Giữa quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa cần chú ý các bản tin dự báo để trú tránh.
Khu vực Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Kết hợp không khí lạnh nên sẽ có mưa to đến rất to.